Chiều ngày 20 tháng 1, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bắc Kạn.
Tại buổi làm việc, Thượng tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương, chúc mừng những thành tích mà cán bộ.
Chiến sĩ công an tỉnh Bắc Kạn đạt được trong thời gian qua.
Thượng tướng Tô Lâm đề nghị trong thời gian tới, Công an tỉnh Bắc Kạn cần làm tốt công tác của mình.
Để bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Tập trung xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, tinh gọn, hiệu quả, đủ sức hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đẩy mạnh cải cách hành chính để phục vụ nhân dân tốt hơn, đổi mới công tác xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.